Chủ tịch Hà Nội yêu cầu tiêm đủ vaccine cho cả người từ chối tiêm.
Chuẩn bị chu đáo, sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường từ thứ Hai.
Nghệ An, dịch phức tạp, hàng quán lại đồng loạt treo biển bán hàng mang về.
Khởi kiện vì bị phân biệt chủng tộc về thuốc COVID-19.
Nguyên nhân gây thai lưu ở phụ nữ mang thai mắc COVID-19.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cả nước nói chung.
và thành phố Hà Nội nói riêng vẫn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn gửi các quận huyện yêu cầu rà soát.
Để đẩy nhanh việc tiêm chủng vaccine cho các đối tượng chưa tiêm hoặc từ chối tiêm.
Hiện tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi với người trên 12 tuổi đã đạt 99,5%.
Và đã tiêm bao phủ mũi nhắc lại tức mũi ba đạt gần 55.
Qua theo dõi tình hình điều trị, cho thấy người bệnh COVID-19 phần lớn là các trường hợp nhẹ.
Và không triệu chứng, các trường hợp tử vong chủ yếu là người cao tuổi có bệnh lý nền.
Tăng huyết áp, đái tháo đường, ung thư giai đoạn cuối, bệnh lý tim mạch.
Người già thuộc nhóm nguy cơ và chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tiêm chủng vaccine.
Nhằm bảo vệ cho người dân, đặc biệt ở nhóm người trên 50 tuổi.
Người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid 19 nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng, tỷ lệ tử vong.
Theo đó, các quận huyện, thị xã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng tiếp tục rà soát.
Tuyên truyền vận động và tổ chức tiêm vaccine phòng covid 19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ, các trường hợp trong độ tuổi nhưng chưa được tiêm chủng.
Hoặc tiêm chưa đủ liều, người từ chối tiêm trên địa bàn.
Tiếp tục ra soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền.
Người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà.
Đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung và tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, người sống chung, người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ.
Đã tiêm đủ liều cơ bản, thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân.
Từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 28 tháng 2, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phấn đấu hoàn thành việc tiêm phủ mũi bổ sung, mũi nhắc lại trong quý I năm 2022.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu bỏ sót các đối tượng nguy cơ và kết quả tiêm chủng vaccine phòng covid 19 trên địa bàn quản lý.
Để học sinh trở lại trường đảm bảo phòng dịch được các địa phương xác định.
Là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Ngày 14 tháng 2, nhiều địa phương sẽ cho học sinh đi học trở lại, công tác phòng dịch đã được các trường chuẩn bị sẵn sàng.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hưng Yên, các trường đã xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
Với các phương án kịch bản để xử lý tình huống khi có ca f hoặc dịch bệnh lây lan phù hợp với tình hình thực tế của trường.
Và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Cụ thể, nhà trường sẽ tiến hành test COVID-19 cho giáo viên và học sinh, kịp thời phát hiện.
Những trường hợp F nếu có, cố gắng đến mức cao nhất, không bùng phát thành ổ dịch khi đưa học sinh đi học trở lại.
Công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức cho cán bộ giáo viên học sinh, phụ huynh học sinh về công tác phòng chống dịch.
Cũng được chú trọng như việc tuân thủ 5K, cam kết một cung đường hai điểm đến được chú trọng.
Tại An Giang, theo kế hoạch học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên toàn tỉnh sẽ đến trường học trực tiếp từ 14 tháng 2.
Sau đó địa phương sẽ đánh giá, rút kinh nghiệm và tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp.
6 đi học trực tiếp trở lại. Trước đó, huyện Châu Phú của tỉnh này cũng đã tổ chức thí điểm cho học sinh đi học trở lại từ ngày 10 tháng 2.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế và các ban ngành liên quan đảm bảo an toàn khi đón học sinh trở lại trường.
Các giáo viên và cán bộ quản lý trong các cơ sở giáo dục được tập huấn cách lấy mẫu và tự lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Để chủ động tầm soát, sàng lọc các ca nhiễm một cách tốt nhất.
Đối với bậc học mầm non, các nhà trường sẽ tổ chức dạy học trên cơ sở sự tự nguyện của phụ huynh.
Tương tự tại Kiên Giang, 100% giáo viên cán bộ quản lý của các nhà trường phổ thông đã được tập huấn để điều chỉnh kế hoạch năm học.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đảm bảo chương trình nhưng đồng thời phải bổ sung.
Củng cố kiến thức cho học sinh cũng được ngành giáo dục xác định là nhiệm vụ trọng tâm của năm 2022.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ, thời gian vừa qua.
Các nhà trường đã phải chuyển từ dạy và học trực tiếp sang trực tuyến để thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Điều này đã duy trì thói quen học tập cho học sinh và đảm bảo chương trình, kế hoạch năm học.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 13 tháng 2, tỉnh Hải Dương có số ca mắc lớn nhất 1.908 trường hợp.
Riêng số bệnh nhân là giáo viên, học sinh tính đến ngày hôm qua trên 2.800 ca và có 150 trường hợp.
Cho học sinh tạm dừng đến trường, học trực tuyến.
Theo báo cáo từ ngành giáo dục và đào tạo Hải Dương, tính đến ngày hôm qua 12 tháng 2.
Trên địa bàn có 2.861 giáo viên và học sinh mắc covid mười chín ở tất cả các cấp học.
Trong đó cấp tiểu học có số ca mắc nhiều nhất với 1.432 trường hợp, trung học cơ sở có 678 ca.
Cấp học mầm non 388 bệnh nhân và trung học phổ thông 316 ca, giáo dục nghề nghiệp và giáo dục thường xuyên 56 bệnh nhân.
riêng các trường hợp f một ngành giáo dục hải dương trung học phổ thông ba trăm mười sáu ca trung học phổ thông ba trăm mười sáu ca
19 người là giáo viên, học sinh, trong đó cấp tiểu học có số F1 nhiều nhất với 12.040 người.
Và giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên có số F1 ít nhất khi ghi nhận 600 người.
Cũng theo ngành giáo dục đào tạo tỉnh Hải Dương, do các cơ sở giáo dục ghi nhận nhiều ca bệnh COVID-19.
Cho nên đến ngày hôm qua, toàn tỉnh có 150 trường học ở các cấp tạm thời cho trẻ dừng đến trường học trực tuyến.
Riêng cấp học mầm non có 75 trường hợp.
Tạm dừng cho trẻ đến trường và 75 trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Giáo dục nghề nghiệp và giáo dục thường xuyên chuyển sang học trực tuyến.
Trong ngày 13 tháng 2, ngoài ghi nhận 1.908 ca mắc mới, Hải Dương còn có thêm 4 bệnh nhân tử vong.
Ở thành phố Hải Dương, huyện Cẩm Giàng, huyện Nam Sách và huyện Gia Lộc.
Như vậy, từ sau Tết, thành phố Vinh, Nghệ An ghi nhận số ca nhiễm Covid-19 tăng cao đột biến.
Các hàng quán, cơ sở kinh doanh tại những vùng đỏ cấp độ 4 đồng loạt treo biển bán mang về.
Thành phố Vinh, Nghệ An đang có 4 phường áp dụng các biện pháp phòng dịch theo cấp độ 4, tức vùng đỏ.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ gồm các phường Trường Thi, Lê Mau, Hưng Bình và Vinh Tân.
Các phường đang ở cấp độ 4 trên địa bàn thành phố Vinh đều treo biển nghỉ kinh doanh hoặc bán hàng mang về.
Việc bán hàng mang về khiến doanh thu của các cửa hàng bị thuyên giảm.
Tuy nhiên, hầu hết các hàng quán đều.
Sẵn sàng chấp nhận để chống dịch.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định số 3896 QĐ-UBND của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Các địa phương đang ở cấp độ 4 thì dịch vụ ăn uống tại nhà hàng quán ăn chỉ được phép bán mang về.
Trừ nhà hàng thuộc cơ sở lưu trú phục vụ khách đang lưu trú.
Các cơ sở kinh doanh, các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao khác như làm tóc.
Bao gồm cắt tóc, làm đẹp, massage, vũ trường, karaoke, quán bar, internet, trò chơi điện tử hoặc các cơ sở khác.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An quyết định, tùy theo tình hình diễn biến của dịch phải tạm dừng hoạt động.
Cho đến hiện nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn chưa được kiểm soát.
Dù các cấp, ngành đã chấn chỉnh công tác phòng chống dịch.
Lũy kế từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 31.126 ca mắc COVID-19.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, hàng loạt quốc gia trên thế giới đang dựa vào xét nghiệm nhanh đại trà để tái mở cửa.
Tránh gây gián đoạn cho cuộc sống người dân và nền kinh tế.
Ngành công nghiệp sản xuất kit xét nghiệm nhanh COVID-19 đang chạy đua để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Khi hàng loạt nước dựa vào công cụ này để tái mở cửa giữa đại dịch.
Tuy nhiên, ở nhiều nơi trên thế giới, người dân vẫn phải xếp hàng dài chờ mua những bộ kit.
Có thể cho phép họ gặp lại người thân, đi học hay đi làm.
Phụ huynh Pháp phải chờ hàng giờ.
Trước hiệu thuốc, các trang web đặt kit xét nghiệm của Anh liên tục bị nghẽn.
Và chính quyền Brazil đã phải cảnh báo về nguy cơ thiếu hụt bộ xét nghiệm tại nhà.
Anh đã cam kết tăng gấp 3 lần quy mô chương trình xét nghiệm mở rộng của mình.
Trong khi Mỹ yêu cầu các công ty bảo hiểm hỗ trợ chi trả 8 lần xét nghiệm mỗi tháng cho người dân.
Đồng thời tài trợ miễn phí cho lần xét nghiệm đầu tiên.
Trước làn sóng Covid-19 thứ ba, Mỹ đang dựa vào xét nghiệm thường xuyên trên diện rộng.
Để giảm thiểu nguy cơ lây lan.
Với đà lây nhiễm nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Nhiều cơ quan y tế đã thay đổi hướng dẫn ứng phó COVID-19.
Trong đó không còn tập trung vào nỗ lực truy vết tiếp xúc và hướng tới giảm thời gian cách ly được khuyến nghị.
Những chương trình như xét nghiệm tại nhà hay xét nghiệm để qua cửa đã trở thành chiến lược mặc định.
Nhằm tránh đóng cửa doanh nghiệp và trường học, giải quyết tình trạng thiếu lao động.
Đồng thời cho phép nối lại cuộc sống bình thường.
Tại Singapore, nhu cầu kit xét nghiệm nhanh cũng tăng mạnh trong tuần qua.
Khiến cho nguồn cung trở nên khan hiếm.
Giới chuyên gia nhận định, người dân trở lại làm việc sau chuỗi ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Phải xét nghiệm để đáp ứng yêu cầu của cơ quan, công sở có thể là nguyên nhân.
Làm tăng đột biến nhu cầu mua bộ xét nghiệm.
Tại Hàn Quốc, chính phủ nước này đang cân nhắc nên cung cấp kit xét nghiệm nhanh miễn phí hay không.
Và cấp cho ai trong bối cảnh lo ngại về tình trạng thiếu hụt nguồn cung ngày càng tăng.
Do những thay đổi gần đây về chính sách ứng phó COVID-19.
Nhu cầu kit xét nghiệm tăng mạnh sau khi chính phủ hôm 3 tháng 2 thông báo.
Ưu tiên xét nghiệm PCR ngay lập tức cho nhóm nguy cơ cao, trong đó có những người trên 60 tuổi.
Theo quy định mới nhằm đối phó với làn sóng lây nhiễm biến chủng Omicron.
Những người không thuộc nhóm nguy cơ phải có xét nghiệm nhanh dương tính trước mới được làm xét nghiệm PCR.
Còn tại Mỹ, người đàn ông da trắng tại thành phố New York của Mỹ tuần này khởi kiện.
Cơ quan y tế của thành phố và tiểu bang vì đặt ra tiêu chuẩn phân phối thuốc trị.
Covid-19 phân biệt chủng tộc đối với họ.
Theo tờ New York Post, do nguồn kháng thể đơn dòng và thuốc kháng virus dạng viêm có hạn.
Nên cơ quan y tế khuyến cáo nên phân phát cho bệnh nhân dựa trên các yếu tố gồm tuổi tác.
Tình trạng tiêm chủng, tình trạng bệnh và sắc tộc.
Theo đó, những người không phải là người da trắng hoặc là người gốc Latin nên được xem là nhóm ưu tiên.
Vì họ chịu sự bất bình đẳng xã hội và y tế có hệ thống trong thời gian dài.
Do đó nhiều nguy cơ bệnh nặng và tử vong.
Phía nguyên đơn cho rằng việc này là không có cơ sở khoa học. Quý vị và các bạn thân mến, một nghiên cứu mới được đăng trên Archives of Pathology and Laboratory Medicine cho thấy COVID-19 có thể xâm nhập và hủy hoại nhau thai, dẫn tới lưu thai ở những phụ nữ mắc.
Covid-19. Đây là biến chứng hiếm gặp, song có thể khẳng định rằng phụ nữ mắc COVID-19 phải đối mặt với nguy cơ cao từ virus SARS-CoV-2. Giới chức y tế nhấn mạnh rằng tiêm phòng có thể giúp ngăn chặn những ca như vậy ở phụ nữ đang mang thai. Các nhà nghiên cứu từ 12 quốc gia đã phân tích nhau thai và tế bào tử thi của 64 thai lưu.
Và 4 trẻ sơ sinh đã tử vong ngay sau khi sinh.
Tất cả trường hợp này đều liên quan đến phụ nữ chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Hoặc đã mắc COVID-19 trong thời gian mang thai.
Tiến sĩ Jeffrey Goldstein, một nhà nghiên cứu bệnh học tại trường Y Feinberg.
Thuộc Đại học Northwestern của Mỹ cho biết, nghiên cứu đã cung cấp thêm bằng chứng.
Về biến chứng hiếm gặp này.
Đồng thời xác nhận rằng việc nhau thai bị hỏng chứ không phải bào thai nhiễm virus.
Chính là nguyên nhân gây ra nhiều ca lưu thai có liên quan đến COVID-19.
Ông Goldstein không tham gia nghiên cứu trên.
Theo nghiên cứu trước đó, nguy cơ thai chết lưu, tức là bào thai chết trong vòng 20 tuần tuổi.
Cao hơn bình thường đối với phụ nữ mang thai mắc COVID-19, đặc biệt là những người nhiễm biến thể Delta.
Tế bào nhau thai bình thường nói chung khỏe mạnh, có màu đỏ hung và xốp như bọt biển.
nhưng các mẫu nhau thai không có nguy cơ thai
Nhau thai được nghiên cứu có màu tối của tế bào chết và cứng hơn.
Nhau thai gắn với tử cung của người mẹ, kết nối với dây rốn, cung cấp oxy và nuôi dưỡng thai nhi.
Thông qua các mạch máu của mẹ.
Virus thường đến nhau thai theo mạch máu, tấn công vào các tế bào, gây viêm và ngăn lưu thông máu.
Và khí oxy, từ đó khiến cho bào thai nghẹt thở và chết.
Virus SARS-CoV-2 được phát hiện trong một số bào thai, nhưng các bằng chứng cho thấy.
Tình trạng nghẹt thở trong tử cung do nhau thai hỏng nhiều khả năng.
Dẫn tới thai chết lưu.
Vâng, trước đó, một báo cáo của Trung tâm Phòng và Kiểm soát Bệnh tật CDC Mỹ vào tháng 11 năm 2000.
Đã cho biết cứ 80 phụ nữ mang thai mắc Covid-19 có một trường hợp thai chết lưu.
Tỷ lệ này là 1 trên 155 ca ở phụ nữ không mắc bệnh.
Nhưng vẫn chưa rõ liệu các ca nhiễm biến thể Omicron có tăng nguy cơ thai lưu hay không.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên.
Báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.